Kiểm soát nguồn nhân lực, quản lý hệ thống và đáp ứng nhu cầu khách hàng sẽ là những yêu cầu rất quan trọng và sẽ làm thay đổi hoàn toàn xu hướng quản trị doanh nghiệp kiểu cũ.
Đây là một doanh nghiệp chuyên nhập khẩu và phân phối các sản phẩm liên quan đến cà phê như máy xay, máy pha và các loại cà phê nước ngoài.
Với định hướng xuất khẩu, các sản phẩm của doanh nghiệp đã tìm được chỗ đứng vững chắc.
Trên thị trường quốc tế, cùng mục tiêu xây dựng và phát triển thương hiệu của mình trở thành thương hiệu toàn cầu.
Đến nay, công ty đã có hàng nghìn lao động trực tiếp và gián tiếp.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghệ 4.0 đang diễn ra mạnh mẽ, doanh nghiệp buộc phải tìm ra bài toán để quản trị, quản lý hệ thống công ty và các kênh phân phối khách hàng một cách hiệu quả và nhanh gọn hơn.
Chúng tôi đã áp dụng 4.0 trong cả 6 em.
Em là các yếu tố để chúng tôi quản trị cái doanh nghiệp của mình.
Trong đó có vấn đề về nguyên liệu, về nhân sự, rồi về tài chính, money, the manpower, vân vân.
Từng cái em đó thì chúng tôi đều áp dụng 4.0. Ví dụ.
Ví dụ một cái em như là về cái khách hàng.
Về khách hàng thì chúng tôi sẽ phải có phần mềm mà chúng tôi thuê một đơn vị doanh nghiệp viết riêng cho Pro Cà Phê.
Để chúng tôi scan thị trường, scan cái nhu cầu của khách hàng.
Để nắm được cái nhu cầu của khách hàng đó.
Khu vị, cái mức tiêu thụ cộng với là cái đối tượng khách hàng mục tiêu của họ là Tây Âu, châu Á hay là người local Việt Nam.
Để chúng tôi đưa ra cái customized coffee, cái sản phẩm cà phê với gu vị phù hợp như vậy để thỏa mãn họ.
Chứ chúng tôi không bán những gì chúng tôi có, mà chúng tôi bán những gì khách hàng của tôi cần.
Trong bối cảnh kỷ nguyên số đang diễn ra ở phạm vi toàn cầu, chỉ cải tiến sản phẩm thôi là chưa đủ.
Để đáp ứng năng lực cạnh tranh, đòi hỏi doanh nghiệp phải nỗ.
Lực hoàn thiện quy trình quản lý, quản trị để sử dụng hiệu quả nhất các nguồn lực và sản phẩm.
Trong đó chuyển đổi số giữ một mắt xích rất quan trọng.
Đặc biệt đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ thì quá trình chuyển đổi số là một bài toán sống còn.
Một đơn vị công ty nhỏ như mình mà tuy nhiên là hoạt động đa ngành nghề và nhiều vị trí.
Cái tính hiệu quả trong công việc, cái tính hiệu quả trong từng bộ máy làm việc.
Và cái tính hiệu quả trong cái hoạt động quản trị.
Thì cái chuyển đổi số không những chỉ là xu hướng, không chỉ là cái mốt nữa mà nó là cái nhu cầu thiết thực của doanh nghiệp.
Và bản thân mình là rất ý thức được cái chuyện là cái tầm quan trọng của chuyển đổi số.
Và bản thân doanh nghiệp của mình cũng đã bắt đầu chuyển đổi số cách đây cả hơn 4 năm rồi.
Trong xu hướng thế giới phẳng, đã có không ít doanh nghiệp Việt bắt đầu áp dụng phần mềm quản trị.
Để luôn bám sát tình hình hoạt động của bản thân doanh nghiệp.
Cũng như nhu cầu khách hàng thông qua các công cụ thống kê.
Phân tích và khả năng truy xuất, tra cứu mọi lúc mọi nơi.
Và có không ít những lợi thế mà doanh nghiệp có thể tận dụng được trong quá trình chuyển đổi này.
Chúng tôi cũng đã áp dụng công nghệ là app Agiland vào trong những cái phân khúc nhà cho thuê và sàn văn phòng cho thuê của chúng tôi.
Để vừa là quản lý nhân sự, quản trị tài chính cho doanh nghiệp và đặc biệt nữa là làm thương mại.
Tiết giảm cái chi phí và cái hướng.
Tìm nhà cho tất cả mọi người có nhu cầu và cho các doanh nghiệp mới khởi nghiệp.
Chúng ta có những ưu thế, Việt Nam của chúng ta có những ưu thế.
Chúng ta cũng có những cái lợi điểm khác đối với cả các quốc gia khác đối với việc quản trị.
Bởi vì trong một khoảng thời gian dài, chúng ta có thể là việc áp dụng công nghệ của chúng ta không phải là tiên tiến như các quốc gia.
Nhưng chuyển đổi số cũng như rằng là nền công nghiệp 4.0 đang.
Mang lại cho chúng ta một cái cơ hội để chúng ta có thể vượt qua và có thể đi, gọi là dùng từ gọi đi tắt đón đầu.
Tức là chúng ta không phải đi qua những cái công nghệ cũ.
Bây giờ chúng ta có thể tiến thẳng đến sử dụng các cái công nghệ mới.
Tôi đánh giá rằng là cái cơ hội của Việt Nam cũng như là cái khả năng quản trị của các doanh nghiệp Việt Nam.
Đang đứng trước một cái cơ hội rất là lớn.
Tuy nhiên, theo thống kê của công ty tư vấn quản lý OCD.
Thực tế tại nhiều doanh nghiệp Việt Nam.
Việc ứng dụng công nghệ trong phục vụ quản lý sản xuất, marketing và nhân sự.
Còn rất nhiều hạn chế.
Nhiều cuộc khảo sát thực hiện việc áp dụng công nghệ vào quản trị và sản xuất.
Đối với các doanh nghiệp đều cho thấy.
Nhiều lãnh đạo doanh nghiệp chưa nhận thức đầy đủ vai trò của công nghệ.
Chưa kết hợp chặt chẽ ứng dụng số hóa.
với quá trình tái cơ cấu sản xuất, kinh doanh và đổi mới phương thức quản lý.
Với thực trạng trên 90% là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Phần nhiều các công ty còn quản trị theo mô hình gia đình chị.
Đối với những doanh nghiệp lớn, mặc dù đã niêm yết trên thị trường chứng khoán.
Vẫn chưa có được một mô hình quản trị tài chính đạt chuẩn quốc tế.
Vì dù những công ty lớn có tốc độ và mô hình có thay đổi.
Nhưng 90% các công ty này bỏ qua khâu tổ chức mô hình quản trị tài chính.
Theo chuẩn mực quốc tế, cũng như các hình thức chuyển đổi số hiệu quả.
Cái số lượng doanh nghiệp mà sử dụng ví dụ phần mềm nhân sự.
Và các cái tính năng gọi là hơi cao cấp một chút của phần mềm nhân sự.
Ở các doanh nghiệp thì nó vẫn còn rất là ít.
Và khi mà chúng tôi làm việc với khách hàng thì trong rất nhiều trường hợp.
Là vẫn phải xử lý các cái database nhân sự khách hàng trên các file Excel.
Và chưa kể là nhiều bộ phận thì giữ nhiều cái file database khác nhau.
Và cái format cũng như là cái tính thống nhất của những cái database.
Nó còn chưa đạt được cái mức độ chuẩn cần thiết.
Cái nền tảng công nghệ của chúng ta ban đầu không tốt.
Thậm chí là tôi nghĩ rằng là cái tính thức thời.
Tính được đào tạo cũng như là được tiếp cận đến những thông tin nhanh nhất của chúng ta.
Thì còn tương đối chậm.
Đặc biệt thì một phần đó nữa là các doanh nghiệp chúng ta.
Còn tương đối.
Chủ quan với cả cái sự thay đổi của thế giới bên ngoài.
Thì ví dụ như là cái khái niệm 4.0 cũng vậy.
Tất cả chúng ta đều đang nói nhiều, rất nhiều về 4.
Nhưng mà tất cả nó chỉ là lý thuyết thôi.
Còn lại thì hiểu thực tế thì cái tỷ lệ nó rất là thấp.
Theo khảo sát của Bộ Công Thương.
Chỉ có khoảng 23 doanh nghiệp Việt Nam hiện nay hiểu về khái niệm.
Nguyên tắc quản trị doanh nghiệp.
Chuyển đổi số đúng nghĩa.
Đa phần vẫn nhầm lẫn giữa khái niệm quản trị.
Quản lý điều hành và tự động hóa.
Đây là lúc.
Lãnh đạo các doanh nghiệp Việt Nam phải nhận diện nghiêm túc.
Các căn bệnh yếu kém trong hoạt động điều hành, quản trị.
Nếu không muốn bị hụt hơi trong cuộc chạy đua khắc nghiệt với doanh nghiệp nước ngoài.
Những người ra quyết định và mua.
Tôi nghĩ rằng họ cũng chưa thực sự hiểu rõ là nhu cầu thực sự của doanh nghiệp là cái gì.
Thậm chí nó phải là hiểu được doanh nghiệp mình hiện tại có khả năng.
Hay là có đủ cái điều kiện để vận hành hệ thống đấy không.
Khi mà doanh nghiệp làm chuyển đổi số.
Thì họ lại có xu hướng là tự động hóa một số chức năng.
Cũng như là thay vì làm giấy thì họ làm trên một cái phần mềm nào đó.
Và họ cho rằng là khi tôi làm lên phần mềm thì nó đã được tự động hóa.
Nhưng thực ra không phải như vậy.
Đối với doanh nghiệp thì cái công việc làm gì cũng lại mang đến hai lợi ích.
Việc đầu tiên là khách hàng được gì?
Và thứ hai là nhân viên được gì.
Bởi vì nhân viên phải được gì thì mới mang lại cái giá trị lợi ích cho khách hàng.
Cuộc cách mạng về công nghệ số có tầm ảnh hưởng sâu sắc.
Đến ngành tài chính và những thay đổi diễn ra hàng ngày.
Sẽ là một thách thức không nhỏ cho các doanh nghiệp Việt.
Cạnh tranh trong thời đại kỷ nguyên số, công nghệ blockchain.
và phân tích dữ liệu đến trí tuệ nhân tạo AI.
Vấn đề cốt lõi hiện nay là các doanh nghiệp phải ứng dụng công nghệ như thế nào.
Để ra được những quyết định chính xác, góp phần giảm chi phí.
Và tăng hiệu quả cho hoạt động doanh nghiệp.
Thay vì chỉ là lớp vỏ công nghệ.
Điều này đã được nói nhiều nhưng vẫn chưa có giải pháp cụ thể.
Và đây sẽ là thách thức lớn cho doanh nghiệp Việt trong kỷ nguyên số.
Làm sao để chúng ta tích hợp được tất cả những cái hệ thống nhỏ.
Đấy thành một cái tổng thể chung.
Thì trong chuyển đổi số nó có một cái gọi là data management và BI tool.
Tức là làm sao cuối cùng nó phải ra được một cái công cụ.
Để giúp cho người ta ra quyết định.
Thì cái đấy thực sự là một trong những cái điểm yếu lớn nhất.
Khi chuyển đổi số là chúng ta phải chuyển đổi cái phương thức quản lý của chúng ta.
Quá trình làm việc của nhân viên và quá trình trải nghiệm của khách hàng với doanh nghiệp.
Chính vì thế mà công nghệ thông tin sẽ là một công cụ cực kỳ hữu ích.
Nhưng phải biết đánh giá nó.
Ở những cái chiều về lợi ích phù hợp.
Nếu không thì chúng ta hoặc là sẽ không sử dụng nó một cách xác đáng.
Hoặc là chúng ta đầu tư quá đà.
Và sẽ cảm thấy đấy là một gánh nặng của doanh nghiệp.
Khách hàng của doanh nghiệp ngày nay đã trở thành siêu kết nối.
Trên các nền tảng công nghệ mạng xã hội, Zalo, email.
Khách hàng tương tác với doanh nghiệp và sản phẩm, dịch vụ đa kênh.
Doanh nghiệp bắt buộc phải đáp ứng nhu cầu số hóa từ khách hàng.
Tuy nhiên, để đáp ứng nhu cầu của hàng nghìn.
Thậm chí hàng triệu khách hàng trên nền tảng số.
Sẽ đặt ra cho doanh nghiệp những bài toán không đơn giản.
Khi mà triển khai các hệ thống công nghệ thông tin.
Dành cho các hàng triệu khách hàng khác nhau.
Thì nó có rất nhiều những cái thách thức.
Tôi có thể liệt kê ra những cái thách thức ở đây.
Việc đầu tiên đó là dữ liệu.
Dữ liệu thì thông thường nó lại không có được tập trung hóa.
Tức là ở các cái kênh khác nhau.
Các ứng dụng công nghệ thông tin chúng ta xây dựng trong nhiều năm.
Thì mỗi một cái khu vực như vậy thì.
Nó như là một cái ốc đảo.
Thứ hai, đó là về vấn đề chăm sóc khách hàng.
Chăm sóc khách hàng thì chúng ta có thể thấy là.
Cái việc mà cái nhu cầu và đòi hỏi của khách hàng.
Tại thời điểm này nó càng ngày nó càng cao.
Nó không như trước đây.
Đây là một buổi hội thảo về số hóa quản trị doanh nghiệp.
Diễn ra tại Hà Nội vào trung tuần tháng 6.
Trong khuôn khổ hội thảo, các diễn giả đã thảo luận.
Những vấn đề và giải pháp triển khai.
Nhằm giúp cho khách mời xác định được rõ.
Định hướng chuyển đổi số cho doanh nghiệp mình.
Từ đó cung cấp những thực tiễn tốt.
Trong hoạt động chuyển đổi số tại doanh nghiệp.
Đặc biệt là ở các chức năng marketing.
Quản lý sản xuất, quản trị nguồn nhân lực.
Và trên hết là hệ thống thông tin quản trị doanh nghiệp.
Chúng tôi mong muốn sau cái cuộc hội thảo này.
Thì mọi người có thể rút ra những bài học cho chính mình.
Và phác thảo được một cái con đường đi cho chính doanh nghiệp mình.
Và những cái đích mà họ muốn tới nhờ cái công việc chuyển đổi số này.
Theo các chuyên gia, đối thủ cạnh tranh.
Khi sở hữu nền tảng số hóa.
Trong quản trị sẽ cho phép họ.
Có thể triển khai và vận hành doanh nghiệp.
Hiệu quả nhanh hơn, chính xác hơn, chất lượng hơn.
Các giải pháp quản trị và vận hành.
Số hóa gia tăng hiệu quả.
Từ 30 đến 40% cho tới 100%.
Doanh nghiệp truyền thống và số hóa.
Là cuộc cạnh tranh giữa kẻ khổng lồ.
Và chàng tí hon về năng lực.
Trong bối cảnh đó.
Nhu cầu hướng đến một giải pháp quản trị.
Tổng thể và đồng nhất gắn với công nghệ.
Cho toàn bộ hoạt động.
Có thể linh hoạt thay đổi và mở rộng.
Đáp ứng được những thay đổi liên tục.
Của quy mô cũng như cơ cấu.
Sẽ là một giải pháp mang tính sống còn.
Đối với doanh nghiệp, đặc biệt là.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chúng ta làm sớm thì chúng ta sẽ có.
Cơ hội thử nghiệm sẽ có cơ hội vấp ngã.
Và đứng dậy làm tiếp. Thế còn nếu.
Chúng ta mà không làm sớm đến khi mà các doanh nghiệp.
Cạnh tranh cùng với chúng ta họ đã đi.
Một bước rất là dài rồi thì chúng ta có muốn đuổi.
Không thể kịp được. Và trong cái thời đại.
Chuyển đổi số như thế này thì.
Cái tốc độ tăng thay đổi của doanh nghiệp.
Nó có thể nó là một cái tốc độ phi mã nó rất là.
Khủng khiếp và chúng ta có thể nhìn thấy là.
Trong cái bảng xếp hạng những công ty.
Lớn nhất toàn cầu hiện nay thì.
Năm công ty đầu tiên đều là.
Các công ty công nghệ. Chúng ta nên bắt tay.
Vào và thực hiện từng bước nhỏ một.
Không nên nghĩ đến.
Một cái dự án quá lớn.
Và chẳng bao giờ nó xảy ra hoặc là.
Nó xảy ra trong một thời gian rất lâu bởi vì.
đặc biệt là trong ngành marketing thì chúng ta chịu
Một cái sức ép rất lớn về mặt thời gian.
Muốn nâng cao sự cạnh tranh thì chúng ta cần.
Triển khai và đúng tiến độ. Do vậy nên chúng ta.
Chọn những cái bài toán.
Nó vừa phải, nó nhỏ.
Vừa phải và chúng ta triển khai trước.
Sau đó từng bước từng bước chúng ta mở rộng ra.
Thứ hai, trong tất cả các bài toán.
Về đặc biệt là công nghệ thông tin.
Và chuyển đổi số.
Thì con người vẫn luôn luôn là yếu tố quan trọng nhất.
Chính vì vậy cho nên là tôi nghĩ rằng.
Một trong những phần đầu tiên đó là.
Các doanh nghiệp cần phải đầu tư về mặt con người.
Con người sẵn sàng cho nền tảng.
Chuyển đổi số thì các bước.
Đầu tiên để mà chuyển đổi số nó sẽ thành công.
Bên cạnh nỗ lực.
Của doanh nghiệp, vai trò của các cơ quan.
Ban ngành là rất quan trọng.
Năm 2019, mục tiêu mà.
Chính phủ chỉ đạo và Văn phòng Chính phủ.
Đang nỗ lực thúc đẩy là quyết liệt.
Từ khâu làm gương trong chuyển đổi số.
Tới tạo điều kiện, nền tảng căn bản.
Và môi trường tốt nhất để nâng cao.
Năng lực quản trị của doanh nghiệp phát triển.
Một đất nước phát triển phải có đội ngũ.
Doanh nghiệp có khả năng cạnh tranh mạnh mẽ.
Và đặc biệt, cần những doanh nghiệp mạnh.
Dẫn dắt cộng đồng. Tuy nhiên.
Chuyển đổi số hiệu quả, từ đó.
Nâng cao năng lực quản trị của doanh nghiệp.
Chính là cách mạng và khi tiến hành.
Một cuộc cách mạng, sự thay đổi phải bắt đầu.
Từ người đứng đầu.
Trước tiên cần có cơ sở hạ tầng thích hợp.
Như mạng viễn thông, thiết bị di động.
Internet, cần phải đầu tư phát triển công nghệ.
Trong mọi lĩnh vực, tại mọi địa phương.
Tiếp đến là đào tạo nguồn nhân lực.
có đầy đủ kỹ năng để sử dụng công nghệ mới. And they'll be the workers of tomorrow. So I think that has to come into play where you want to have education. Khi đó năng suất lao động sẽ được gia tăng đáng kể. Như mình thì cũng như là một doanh nhân, cũng như là đại diện cho doanh nghiệp thì rất là mong muốn được.
khi đó năng suất lao động
sẽ được gia tăng đáng kể
Thay đổi nhận thức.
Là một cuộc cách mạng diễn ra trong suy nghĩ.
Của các nhà quản trị. Cuộc cách mạng này.
Cũng cam go không kém của cách mạng công nghiệp.
Đang diễn ra trên toàn thế giới.
Để thay đổi nhận thức, ứng dụng.
Chuyển đổi số một cách hiệu quả.
Chủ doanh nghiệp cần chủ động hơn trong quá trình.
Tìm hiểu và cập nhật các xu hướng mới.
Đặc biệt là các xu hướng về công nghệ.
Có thể ứng dụng thực tiễn vào.
Quá trình quản trị của doanh nghiệp.
Để theo kịp sự ảnh hưởng của cách mạng công nghệ.
Lần thứ tư, mỗi doanh nghiệp phải rất nỗ lực.
Để chuyển mình, để ngấm được.
Quá trình thay đổi, ứng dụng của công nghệ.
Thì mới hy vọng quá trình này đóng góp.
Hiệu quả vào sự phát triển của doanh nghiệp.
Nói riêng và nền kinh tế nói chung.